Mưa lớn diễn ra trong nhiều ngày qua tại khắp các tỉnh khu vực miền Bắc đã làm 3 người thiệt mạng.
Trong đó có hai người ở Tuyên Quang tử vong do sạt lở đất và một người ở Hòa Bình tử vong do lũ cuốn.
Đến cuối ngày 24 tháng 5, các tỉnh vùng núi phía Bắc ghi nhận gần 260 nhà hư hỏng.
Trong đó Tuyên Quang hơn 100 nhà, Yên Bái gần 50 nhà, Hà Giang hơn 40 nhà.
Gần 9.500 hectare lúa hoa màu bị ngập úng, trong đó Hà Nội ngập nhiều nhất với hơn 4.000 hectare.
Tuyên Quang, Phú Thọ mỗi nơi trên 1.500 ha, Thái Nguyên gần 1.300 ha.
Ngoài ra, gần 65 hectare thủy sản, 900 con gia súc gia cầm bị cuốn trôi, chết.
Mưa lớn khiến hàng loạt quốc lộ và nhiều tuyến đường giao thông nông thôn ở Điện Biên, Tuyên Quang, Lai Châu, Lào Cai.
Bị sạt lở với tổng khối lượng đất đá gần 25.000 mét khối. Sơ bộ thiệt hại tại tỉnh Tuyên Quang là khoảng 16 tỷ đồng.